Thưa quý vị, Trung Bộ đang trong một đợt mưa lớn trên diện rộng và sẽ kéo dài trong khoảng 3 ngày nữa.
Hà Tĩnh là nơi mưa lớn nhất, lũ lên nhanh, nhiều nơi ngập lụt, hàng nghìn học sinh đã phải nghỉ học.
Nhiều tuyến đường liên thôn liên xã bị chia cắt và nhiều điểm vùng núi đã xảy ra hiện tượng sạt lở đất đá.
Vâng ạ, còn tình trạng sạt lở và ngập lụt ở Hà Tĩnh thì còn tiếp diễn khi mà dự báo còn mưa lớn.
Lũ tiếp tục lên cùng với Hà Tĩnh thì Trung Bộ cũng cần đề phòng lũ lên.
Có thể gây ngập vùng trũng thấp và đề phòng sạt lở đất vùng đồi núi khi mà mưa lớn diễn ra.
Với khu vực ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ xuất hiện mưa rông về chiều tối.
Với lượng mưa có thể gây ngập úng cục bộ, hiện tượng sấm sét và gió giật mạnh có thể kèm trong cơn dông.
Và tại thủ đô Hà Nội cũng như Bắc Bộ thì thời tiết ngày hôm nay thì khá dễ chịu và thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Tạnh giáo, trời se lạnh về đêm và sáng sớm.